Vào sáng sớm nay, một vụ tai nạn giao thông trên cao tốc Nha Trang Cam Lâm tỉnh Khánh Hòa.
Làm hai người tử vong, 6 người bị thương đã xảy ra.
Theo thông tin ban đầu, xe khách biển số Thành phố Hồ Chí Minh lưu thông trên cao tốc Nha Trang Cam Lâm.
Theo hướng Nam Bắc đã đâm vào đuôi xe tải chạy cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh làm đầu xe khách hư hỏng nặng.
Hai người trên xe khách tử vong, sáu người khác bị thương nhẹ.
Cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa đã huy động lực lượng khẩn trương đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đồng thời phân luồng giao thông tạm thời.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn trên.
Trước đó vào rạng sáng ngày 24 tháng 6 cũng trên cao tốc Nha Trang Cam Lâm.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container và xe ô tô con.
làm hai người tử vong và nhiều người bị thương.
Cao tốc Nha Trang Cam Lâm dài hơn 49 km được đưa vào sử dụng vào ngày 19 tháng 5.
thuộc dự án xây dựng một số đoạn cao tốc trên tuyến bắc nam phía đông giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi